Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, thời gian qua Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã lãnh đạo.
Chỉ đạo các đơn vị trong toàn lực lượng triển khai nhiều hoạt động thiết thực, hiệu quả.
Tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn đóng quân, trọng tâm là trên tuyến biển.
Vùng Cảnh sát biển 4 đã cử 6 tổ và điều 5 tàu xuống trực tiếp tiếp cận các tàu.
Thuyền của ngư dân đang hoạt động trên biển để tuyên truyền phòng chống ngăn chặn dịch bệnh COVID-19.
Tại đảo Phú Quốc, đảo Thổ Chu, đảo Hòn Chuối và cảng cá Rạch Gốc.
Như kiểm tra thân nhiệt, lấy thông tin khai báo y tế cho hơn 100 lượt tàu thuyền với gần 1.000 ngư dân.
Cấp phát miễn phí 2.600 khẩu trang, 500 chai nước rửa tay sát khuẩn, hơn 1.500 tờ rơi tuyên truyền.
Lít nước ngọt, 150 kg gạo cùng nhiều nhu yếu phẩm cần thiết cho bà con ngư dân.
Cảnh sát biển đã giúp chúng tôi một phần nào hiểu về sự nguy hiểm của lây lan của Covid.
Chúng tôi cảm ơn các anh đã tuyên truyền và đeo khẩu trang và nước xịt tay rửa tay.
Tại cảng cá Cửa Việt tỉnh Quảng Trị, tỉnh Quảng Ngãi và tỉnh Quảng Nam.
Vùng Cảnh sát biển 2 hướng dẫn cho bà con ngư dân các biện pháp phòng chống dịch như chủ động vệ sinh cá nhân.
Nơi ăn, ở, sinh hoạt, hạn chế tiếp xúc nơi đông người, đặc biệt là không đăng tải, phát tán.
Chia sẻ các thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh gây hoang mang trong dư luận xã hội.
Quán triệt cái tinh thần là chống dịch như chống giặc và mỗi một quân nhân là một chiến sĩ quân y trên mặt trận chống dịch.
Bên cạnh là tổ chức phòng chống dịch bệnh tốt ở đơn vị của mình.
Thì chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ với ban dân vận của các tỉnh.
Những việc làm của chúng tôi trong thời gian vừa qua đã được cấp ủy, chính quyền địa phương và bà con ngư dân hết sức là hoan nghênh, đồng tình và ủng hộ.
Những hoạt động của lực lượng cảnh sát biển đã và đang góp phần cùng với nhân dân cả nước.
Và các địa phương ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh từ hướng biển xâm nhập vào đất liền.
Đồng thời giúp bà con ngư dân yên tâm chủ động phòng chống dịch COVID-19 và tiếp tục vươn khơi bám biển, phát triển kinh tế.